Nhiều năm qua, các em học sinh ở thôn A Liêng, xã Tà Rụt, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị muốn đến trường thì phải lội qua sông, bởi ở đây không còn cách nào khác.
Mỗi khi có mưa lớn, nước sông dâng cao, các em phải nghỉ học ở nhà và người dân muốn vận chuyển hàng hóa cũng phải lội sông.
Điều này đã và đang gây ra nhiều khó khăn và nguy hiểm cho người dân nơi đây.
Nhìn cách lội qua con sông Đắk Rông của em Hồ Văn Sơn, học sinh lớp 6B, trường trung học cơ sở số 2 Đắk Rông, mới thấy con đường đến trường của em nhọc nhằn như thế nào.
Một lần cháu qua sông, cháu phải cởi áo quần ra để lội sông. Qua sông thì thay áo quần đi học.
Những ngày có mưa, nước sông dâng cao, để an toàn.
Tránh nguy hiểm đến với các cháu, bố mẹ các em học sinh mẫu giáo và cấp 1 phải bỏ việc nương rẫy, túc trực hai bên bờ sông để đưa các em qua sông. Học sinh cũng khó khăn mà gia đình cũng vất vả, không làm nương rẫy được.
Buổi chiều là mình phải về sớm từ trên đồi xuống để về đón con, nếu không thì các cháu nhỏ là không qua sông được.
Nguy hiểm nước lũ to là các cháu đôi lúc là cả tháng.
bữa chiều mình phải về sớm từ trên đôi xuống để đón con nếu không thì các cháu nhỏ không qua sông được